Tại Hà Nội, Festival Tôi tin tôi có thể với chủ đề.
Tri thức bản địa, mạch sinh nguồn sống đã được tổ chức.
Sự kiện được thực hiện bởi đại diện của các cộng đồng người dân tộc thiểu số.
Đến từ gần 20 địa phương trên cả nước.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi.
Điểm lại một số hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý trong tuần qua.
Vừa qua tại Hà Nội, Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Phối hợp với Hội nhiếp ảnh Hoa Kỳ khai mạc triển lãm ảnh quốc tế Hội nhiếp ảnh Hoa Kỳ.
Triển lãm tập hợp 148 khoảnh khắc nhiếp ảnh ấn tượng.
Của 148 nghệ sĩ nhiếp ảnh chuyên nghiệp và nghiệp dư của 43 quốc gia trên thế giới.
Những bức ảnh được trưng bày tại triển lãm là những khoảnh khắc yêu thích nhất.
Do chính các tác giả tự lựa chọn về đất nước, thiên nhiên, con người.
Ở nơi các tác giả sinh sống hoặc đã từng đi qua.
Các tác phẩm được chọn ngẫu nhiên và được trưng bày theo các nhóm như.
Nhóm ảnh chân dung, ảnh động vật, ảnh thiên nhiên, ảnh cuộc sống, ảnh đen trắng.
Do các tác giả đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Nên triển lãm mang đến một không gian ảnh phong phú về đề tài, nội dung cũng như hình thức thể hiện.
Mới đây tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Đã diễn ra chương trình biểu diễn nghệ thuật và trao giải cuộc thi Sơn ca trong thành phố.
Đây là một trong những hoạt động của ngày hội.

thế giới tuổi thơ được tổ chức định kỳ hàng năm
Nhằm tạo nên một sân chơi lành mạnh, bổ ích mang tính giáo dục cao dành cho thiếu nhi trong dịp hè.
Hội thi tài năng nghệ thuật thiếu nhi Sơn ca trong thành phố nằm trong chuỗi hoạt động của ngày hội.
Thế giới tuổi thơ lần thứ 21 đã mang đến một sân chơi mới nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi ngày 1 tháng 6.
Cũng tại ngày hội đã có nhiều hoạt động hấp dẫn như triển lãm ảnh với đề tài.
Bác Hồ với thiếu nhi, quyền trẻ em, cuộc sống quanh em cùng các khu vui chơi, giải trí.
Các trò chơi dân gian khác.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức khai mạc tuần lễ văn hóa du lịch Bắc Hà năm 2000.
Với chủ đề Sắc màu cao nguyên trắng.
Tuần văn hóa du lịch Bắc Hà 2018 có nhiều điểm nhấn đặc sắc và hấp dẫn.
Nhằm tôn vinh, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa, góp phần đẩy mạnh liên kết du lịch.
Thu hút đầu tư để xây dựng các sản phẩm du lịch đặc sắc.
Điểm nhấn của buổi khai mạc là màn biểu diễn văn hóa dân gian.
Và chương trình lễ hội đường phố mang đậm bản sắc truyền thống.
Do chính những nghệ nhân dân tộc thiểu số trên địa bàn biểu diễn.
Như lễ cấp sắc của người Dao, múa xòe của người Tày.
Cùng với đó có nhiều hoạt động hấp dẫn, khắc họa những nét văn hóa đặc sắc.
Của vùng đất Bắc Hà và tỉnh Lào Cai.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 và chào hè 2000.
Nhà hát Múa rối Thăng Long giới thiệu các chương trình mới đặc sắc.
Dành cho các khán giả nhí.
Đây là những chương trình được các nghệ sĩ nhà hát đầu tư công phu.
Hoành tráng, đậm chất hài hước, dí dỏm và đầy màu sắc.
Tiếp nối các chương trình dành cho trẻ em được khán giả vô cùng yêu thích.
trong năm hai nghìn mười bảy
Là một trong những đơn vị hoạt động nghệ thuật tiêu biểu trên địa bàn thủ đô.
Những chương trình do nhà hát múa rối Thăng Long tổ chức.
Luôn thu hút được.
Đông đảo khán giả. Đoàn nghệ thuật 2 của nhà hát múa rối Thăng Long.
Thực hiện chương trình nghệ thuật đặc biệt chào hè hai nghìn.
Do nghệ sĩ ưu tú Chí Kiên đạo diễn, gồm các tiết mục.
Hoa ban đỏ, Vườn thú đáng yêu, Đại dương xanh, Cô bé quàng khăn đỏ.
Và đặc biệt là câu chuyện về nàng công chúa ngủ trong rừng.
Một câu chuyện hấp dẫn với tình tiết ly kỳ đầy kịch tính. Khi mà làm cho các cháu ấy thì thực ra thì bây giờ cái cách giáo dục của cái cách nghĩ của tôi khi mà định giáo dục cho các cháu thì cái gốc mà mình vẫn phải lấy trên cái tinh thần năm điều Bác Hồ dạy. Sự giáo dục đấy thì.

thực hiện chương trình nghệ thuật đặc biệt chào hè hai nghìn mười tám
do nghệ thuật đặc biệt chào hè hai nghìn mười tám
trong đảo khán giả đoàn nghệ thuật đặc biệt chào hè hai nghìn mười tám

Một chương trình nghệ thuật tổng hợp với phong cách giản dựng mới lạ của nghệ sĩ ưu tú Đức Hùng.
Đặc biệt, đạo diễn Đức Hùng đã khéo léo lồng những nhân vật cổ tích Việt Nam.
Vào vở diễn như Thạch Sanh, Công chúa Quỳnh Nga.
Một cách rất sáng tạo và độc đáo, mang tính giáo dục nhẹ nhàng và nhân văn sâu sắc.
trong đảo khán giả đoàn nghệ thuật đặc biệt chào hè hai nghìn mười tám

cho đoàn nghệ thuật tổng hợp với phong cách giản dựng mới lạ của nghệ thuật tổng hợp với phong cách giáo dục nhẹ nhàng và nhân văn sâu sắc

Ví dụ trong cái quá trình biểu diễn chúng tôi có sự tương tác, mời các cháu lên để các cháu cùng có thể tập làm nghệ sĩ, cùng biểu diễn cùng, đấy, hoặc là cùng hát, cùng nhảy múa để cho các cháu thấy là trẻ thơ nó có những cái hồn nhiên như thế.
Qua thông điệp, tình yêu thương và khám phá những điều kỳ diệu thế giới quanh ta, các chương trình biểu diễn nghệ thuật của nhà hát Múa rối Thăng Long đã mang lại cho khán giả những giây phút thưởng thức vui vẻ và ý nghĩa.
Thưa quý vị và các bạn, Festival Tôi tin tôi có thể được tổ chức mới đây đã gây được ấn tượng tốt đẹp cho những người tham gia.
Festival lần này đã nhấn mạnh giá trị thực tiễn của nguồn tri thức dân gian được tích lũy qua hàng ngàn năm của các tộc người thiểu số, giúp bà con dân tộc tự hào với văn hóa của mình.
Từ đó họ tự tin, chủ động gìn giữ, trao truyền cho các thế hệ mai sau.
Festival Tôi tin tôi có thể là chuỗi sự kiện được khởi xướng.
Từ năm 2015, sau 3 năm tổ chức, chương trình đã thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng, giới chuyên gia nghiên cứu về văn hóa các dân tộc, cũng như các tổ chức quan tâm tới bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân tộc Việt Nam.
Đây chính là một cái ngày hội mà tất cả những cái dân tộc thiểu số ở trên cả nước thì có thể cùng tới và chung vui để tôn vinh cái sự đa dạng văn hóa cũng như là tri thức bản địa.
Trong 2 năm trở lại đây thì cái chủ đề mà chúng mình tập trung đó chính là tri thức bản địa mạch sinh nguồn sống.
Thì tri thức bản địa nó rất là quan trọng đối với những người dân ở các cái địa phương khác nhau, dân tộc bản địa khác nhau.
Đối với các địa phương thì chính cái tri thức bản địa này nó tạo nên cái sức mạnh, nó tạo nên những cái giá trị cội nguồn của các dân tộc.
Festival Tôi tin tôi có thể 2018 được mở màn bằng buổi tọa đàm Nghe từ xanh trong.
Tại buổi tọa đàm, những người tham gia được bàn luận, chia sẻ về những phong tục, tập quán văn hóa của đồng bào các dân tộc.
Bên cạnh buổi tọa đàm, triển lãm về những nét văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc cũng được tổ chức.
Giúp mọi người có những cái nhìn chân thực và sống động hơn về nền văn hóa các dân tộc thiểu số của Việt Nam.
Muốn mang một cái bản sắc dân tộc riêng của người dân tộc chúng tôi để đến đây để cùng cho mọi người cùng biết là về cái bản sắc dân tộc và cái tri thức bản địa.
Và còn giữ được những cái nét của bản sắc dân tộc để không phải mai một và mình sẽ duy.
Điểm nhấn trong festival Tôi tin tôi có thể năm nay là chương trình biểu diễn nghệ thuật của gần 100 diễn viên đến từ gần 20 địa phương trên cả nước.
Khác biệt so với những năm trước, năm nay chương trình nghệ thuật được trình diễn ngay trong không gian phố đi bộ Hồ Gươm.
Từ đó tạo ra một không gian gần gũi giữa diễn viên và khán giả.
Tham gia cái chương trình Tôi tin tôi có thể năm 2018 này với ba cái tiết mục kết hợp, đó chính là đánh yến, ném còn và múa khen.
Đây là những cái hoạt động mà mang cái bản chất đặc trưng của dân tộc Mông ở trên Lai Châu.
Cái mong muốn của tôi và cũng như nhóm của trong đến với cái chương trình Tôi tin tôi có thể này.
Thì là chúng tôi nhờ cái chương trình này mà chúng tôi mang được cái bản sắc đặc trưng đấy đến để quảng bá cho công chúng thủ đô.
Và từ đó thì công chúng của thủ đô có thể biết được là trên vùng xa xôi đấy cũng có những cái nét văn hóa.
Và cũng rất là hài hòa và cũng rất là vui, thú vị.
Và chúng tôi cũng mong muốn là qua đây thì công chúng thủ đô sẽ lên để khám phá nhiều hơn.
Và sẽ biết nhiều hơn về những cái nét văn hóa của dân tộc Mông ở trên Lai Châu.
Những tiết mục văn nghệ đặc sắc được biểu diễn trong chương trình như hát giao duyên, dân tộc Pà Thẻn, Hà Giang.
Hát du con dân tộc Mường, Thanh Hóa, hát phong thư của dân tộc Nùng, Lạng Sơn, múa mừng bến nước dân tộc Ê Đê, Đắk Lắc.
Đã mang đến cho những người tham gia.
Không khí sôi nổi và đầy hào hứng.
Quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.